Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã có cuộc tiếp kiến với ngài Lý Hiển Long, Thủ tướng nước Cộng hòa Singapore.
Tại buổi tiếp kiến, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã bày tỏ niềm vinh hạnh và vui mừng được tiếp kiến Thủ tướng Lý Hiển Long.
Nhân chuyến thăm chính thức của ngài và phu nhân đến Việt Nam lần này.
Chủ tịch Nguyễn Đức Trung đã giới thiệu khái quát về tình hình phát triển kinh tế xã hội của Hà Nội.
Và nhấn mạnh chính quyền thành phố đang hướng đến phát triển thủ đô Hà Nội trở thành thành phố thông minh trong thời gian tới.
Hà Nội mong muốn được hợp tác với Singapore trong quy hoạch và quản lý đô thị, phát triển cây xanh, thành phố thông minh, đào tạo nguồn nhân lực.
Đặc biệt, thành phố Hà Nội mong muốn hợp tác với trường Hành chính công Lý Quang Diệu để cử cán bộ của thành phố tham dự các khóa đào tạo về quản lý hành chính.
Về phần mình, Thủ tướng Lý Hiển Long mong muốn chính quyền thành phố Hà Nội tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa.
Để ngày càng có nhiều nhà đầu tư của Singapore đến đầu tư tại Việt Nam.
Thủ tướng cũng cho biết Singapore luôn mong muốn hợp tác tại Hà Nội để đầu tư, xây dựng các khu công nghệ cao, phát triển khu công nghiệp phần mềm và thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực thành phố thông minh.